Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo đến 10 giờ sáng ngày hôm nay 25 tháng 10.
Vị trí tâm bão số 8 còn cách đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 190 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, sóng biển cao từ 5 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Dự báo từ nay đến sáng ngày 26 tháng 10, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Hiện tại ở vùng biển phía đông Philippines đã có một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động.
Áp thấp di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Dự báo đến 16 giờ ngày mai ngày
Tháng 10, vị trí tâm bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 620 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.